Tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức hội nghị giao ban công tác tuyên giáo các tỉnh ủy, thành ủy khu vực miền Trung và Tây Nguyên.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, lãnh đạo Ban Tuyên giáo các tỉnh thành trong khu vực sôi nổi thảo luận nhiều nội dung về ứng phó với thông tin trên mạng xã hội.
Tập trung sức mạnh của các tầng lớp nhân dân đấu tranh trên mạng xã hội, siết chặt kỷ luật, kỷ cương hoạt động báo chí, đổi mới nội dung, phương pháp tuyên truyền, thực hiện chỉ thị 05 gắn với nghị quyết Trung ương 4.
Đồng chí Võ Văn Thưởng chỉ đạo toàn ngành phải tập trung nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ tuyên giáo trong công tác tham mưu.
Ngành tuyên giáo, cán bộ tuyên giáo phải phát huy cao độ tính chủ động và sáng tạo trong nghiệp vụ, trong công tác tham mưu.
Cụ thể, phải đổi mới mạnh mẽ nội dung, phương pháp giáo dục lý luận chính trị của Đảng, tham mưu học tập, quán triệt tuyên truyền nghị quyết nhanh hơn, chất lượng hơn.